Tắm và đồng thời là đi kiểm tra dọc bờ sông xem có ai mà có gặp khó khăn hay vướng mắc trục trặc gì về sông nước ấy, thì mình có thể giúp đỡ người ta. Anh Nguyễn Ngọc Hiển, một người đã gắn bó với con sông Đà hơn 40 năm.
Và đã từng cứu nhiều người đuối nước cũng như vớt xác nhiều người chết đuối ở đây.
Anh sẽ tham gia xử lý tình huống cứu người đuối nước mà chương trình đặt ra.
Để chia sẻ kỹ năng cứu người đuối nước trên con sông Đà.
Chương trình đã chọn một thanh niên to khỏe vào vai người đuối nước.
Để thử thách một người đàn ông giàu kinh nghiệm sông nước như anh Nguyễn Ngọc Hiển.
Kéo xuống nước. Hô hoán để tìm thêm người giúp sức. Kéo nạn nhân lên bằng cách túm tóc hoặc ôm dưới nách nạn nhân.
Đặt ngửa nạn nhân lên để tránh ngạt nước và lấy không khí.
Đối với một mình mình thì là không thể đưa được, lúc ấy mình ra cứu vào thì cũng mệt rồi.
Không thể đưa được nạn nhân lên bờ hẳn.
Thì mình có thể là kéo vào sát bờ, sát mép nước.
Một nửa người ở trên bờ và một nửa hai chân vẫn có thể ở dưới nước cũng không ảnh hưởng gì.
Đồng thời mình có thể dùng hô hấp nhân tạo là mình ngậm miệng mình vào miệng người ta.
Để hít mạnh cái lấy cái hơi nước, cái nước ở trong trong người ta đã bị ngạt, người ta uống nước vào miệng.
Mình hút hết ra, mình phun ra ngoài, sau đó đồng thời lấy tay kết hợp ấn ngực.
Khi người ta nằm ngửa là mình ấn ngực là nó cũng sẽ phun nước ra.
Và đồng thời mình sau đó mình sẽ nâng người ta ngồi dậy, mình vỗ mạnh vào lưng.
Để tạo cái lực ép phía sau lưng và phổi là cái phổi nó sẽ đẩy nước ra ngoài.
Còn nếu như mà đối với hai ba người trở lên thì có thể là.
Khiêng người ta hẳn lên trên bờ, đặt lên cái chỗ bãi đất hoặc bãi cát nó rộng rãi.
Và tuyệt đối khi mà có người đến xem ấy, thì mình không cho người ta lại gần.
Nó sẽ hút hết cái oxy trong không khí, làm cho người ta khó thở hơn.
Sơ cứu nạn nhân đuối nước trên sông là bước sống còn đầu tiên khi cứu được nạn nhân lên bờ.
Một số lưu ý khi sơ cứu nạn nhân bị đuối nước trên sông.
Tuyệt đối không được vác sốc lên hoặc dốc ngược nạn nhân xuống.
Để nạn nhân ở tư thế nằm ngửa đầu và ấn ngực để đẩy nước trong người nạn nhân ra.
Trước khi sử dụng phương pháp hô hấp nhân tạo, phải lấy hết nước trong miệng nạn nhân.
Đồng thời kê cao đầu nạn nhân bằng tay mình hoặc vật mềm.
Nâng nạn nhân ngồi dậy, vỗ nhẹ sau lưng để tạo lực ép vào phổi để đẩy nước ra ngoài.
Khi nạn nhân đã tỉnh, lập tức đưa ngay đến cơ sở y tế.